chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chúc quý vị có một cuối tuần nhiều niềm vui bên gia đình và bạn bè.
Còn ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết của chương trình ngày hôm nay.
Mở đầu chương trình ngày hôm nay bằng một thông tin văn hóa đáng chú ý.
Vào tối ngày hôm qua 20 tháng 11, tại di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Thành ủy Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 650 năm ngày mất của danh nhân Chu Văn An.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương.
Thành phố Hà Nội đã đến dự tại lễ kỷ niệm.
Cuộc đời danh nhân Chu Văn An gắn liền với dạy học và là một con người suốt đời sửa mình trong sạch.
Không cầu danh lợi. Ông giữ chức tế tửu quốc tử giám dưới đời Trần và là người dâng thất.
Trảm sớ đề nghị vua Trần chém 7 kẻ nịnh thần, nhưng sớ của ông không được chuẩn tấu.
Nên ông quyết định từ quan về sinh sống ở vùng Chí Linh, Hải Dương ngày nay và tiếp tục dạy học.
Người Việt qua các thế hệ đều tôn xưng Chu Văn An là người thầy mẫu mực của muôn đời.
Tổ chức Giáo dục Văn hóa và Khoa học của Liên Hợp Quốc đã vinh danh ông là danh nhân văn hóa thế giới.
Cũng trong ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã tiến hành.
kiểm tra các văn hóa của trung quốc

Phó Thủ tướng chia sẻ, Quảng Ninh là địa bàn trọng yếu có đường biên giới dài tiếp giáp với Trung Quốc.
Đồng thời có sân bay Vân Đồn thường xuyên đón công dân Việt Nam trở về từ nước ngoài.
Và nhiều khách sạn vẫn đang tiếp tục là địa điểm cách ly cho người nước ngoài nhập cảnh.
Do đó, công tác phòng chống dịch COVID-19 phải luôn được đặt lên hàng đầu.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực.
Trong công tác phòng chống dịch covid 19 của tỉnh Quảng Ninh trong thời gian qua.
Lưu ý, tỉnh cần tuyệt đối tuân thủ việc cách ly người nước ngoài nhập cảnh về Việt Nam qua sân bay Vân Đồn.
Không được lơ là chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Cần nhanh chóng hoàn thiện cập nhật bản đồ an toàn covid mười chín.
Kiểm tra tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tỉnh.
Phó Thủ tướng yêu cầu các đơn vị này cần làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm tra tại trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến thầy cô, cán bộ nhân viên nhà trường.
Nhân dịp Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Lưu ý trong thời gian tới, nhà trường cần tăng cường hỗ trợ tuyên truyền.
Nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh cho các em học sinh.
Liên quan tới công tác kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Cụ thể là về trường hợp được xác định tái dương tính rồi lại âm tính trong tuần qua tại Hà Nội.
Sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố lên tiếng nhắc nhở Bệnh viện Giao thông Vận tải Hà Nội.
Mới đây, Bộ Y tế đã yêu cầu các cơ sở y tế cần rút kinh nghiệm.
Chấn chỉnh việc phòng dịch COVID-19 vì vẫn còn tâm lý chủ quan.
Cách đây không lâu, cũng từng có những trường hợp bệnh nhân đến thăm khám.
Có biểu hiện của bệnh viêm đường hô hấp cấp, nhưng phía bệnh viện vẫn để bệnh nhân ra về.
Trường hợp bệnh nhân 1032 có biểu hiện sốt cao nhưng bệnh viện vẫn cho điều trị tại nhà.
Mà chưa tiến hành xét nghiệm ngay là điều mà cơ sở y tế cần rút kinh nghiệm sâu sắc.
Nếu đấy là ca nhiễm mới COVID-19 thì nguy cơ bùng phát dịch ra cộng đồng sẽ rất cao.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu bệnh viện nghiêm túc chấn chỉnh, nâng cao cảnh giác. Nếu trường hợp như bệnh viện Giao thông Vận tải vừa rồi mà 59 trường hợp F1 mà là dương tính thì báo cáo thì chúng ta rất là khó kiểm soát. Bao nhiêu thành quả của chúng ta hỏng hết. Đây là một cái vấn đề báo động, nhất là đối với các bệnh viện. Từ trước đến giờ chúng ta vẫn nhắc rất nhiều ở các bệnh viện, các cơ sở.
Khám bệnh bởi vì bệnh nhân ốm người ta sẽ vào bệnh viện, nếu chúng ta phát hiện sớm và xử lý kịp thời thì nó sẽ tốt.
Còn nếu chúng ta xử lý không kịp thời mà không khai thác đầy đủ tình hình dịch tễ thì cũng nguy hiểm rất.
Nếu như giả sử trường hợp này đúng là dương tính thật hoặc là tái nhiễm thì cũng rất là nguy hiểm.
Bởi vì như vậy là sơ sơ ngay một lúc là chúng ta đã làm 59 trường hợp là F1 rồi.
Còn nhớ, trước đó cũng đã từng có những trường hợp tương tự.

Bệnh viện là nơi dễ phát hiện bệnh nhân nhất, nhưng cũng sẽ rất nguy hiểm nếu để xảy ra lây nhiễm chéo.

Suất nào gây hậu quả nghiêm trọng thì người đứng đầu cơ sở y tế sẽ phải chịu trách nhiệm và kỷ luật nặng.
Thưa quý vị, với mong muốn chuyển đổi năng lượng hướng tới phát triển bền vững.
Vào ngày hôm qua, Hội nghị Bộ trưởng cấp cao Đông Á lần thứ 14 đã diễn ra tại Hà Nội.
Hội nghị có sự tham dự của các bộ trưởng và quan chức cấp cao phụ trách về năng lượng của các nước Đông Á từ các nước thành viên.
Các bộ trưởng trưởng đoàn khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm nguồn cung cấp ổn định.
Và năng lượng sạch với mức giá hợp lý, đồng thời cũng đánh giá năng lượng của khu vực Đông Á đã, đang và sẽ tiếp tục bị ảnh hưởng đáng kể bởi đại dịch COVID-19.
Cả trong ngắn hạn và trung hạn.
Chính vì vậy, cần theo đuổi một chính sách năng lượng thực tế để đạt được mục tiêu phục hồi sau đại dịch.
các bên đều kỳ vọng song song với apec giai đoạn hai hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Hợp tác năng lượng cấp cao Đông Á sẽ được tăng cường hơn nữa cả cấp hoạch định chính sách, cấp nghiên cứu và thực thi.
Trong những năm gần đây, hoạt động du lịch gắn với nông nghiệp nông thôn đã được đầu tư khai thác tại nhiều địa phương.
Từ đó các sản phẩm du lịch mang đặc trưng văn hóa sinh thái nông nghiệp vùng miền độc đáo, chất lượng đã được khai thác.
Đáp ứng nhu cầu tham quan, trải nghiệm của du khách trong và ngoài nước.
Du lịch nông nghiệp nông thôn đã và đang thúc đẩy sản xuất nông nghiệp sạch phát triển, góp phần tiêu thụ sản phẩm.
Đồng thời thu hút và tạo công ăn việc làm tại chỗ cho lao động địa phương. Góp.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp cũng như xây dựng nông thôn mới.
Nếu được quản lý và khai thác tốt, việc sản xuất nông nghiệp kết hợp hoạt động du lịch sẽ là cầu nối để phát triển.
Góp phần vào bảo tồn những nét riêng cổ truyền của mỗi địa phương.
Đây cũng là định hướng để phát triển tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thì chủ yếu là vấn đề tự phát, cho nên chưa có cái quy hoạch tổng thể. Vì vậy mà các địa phương phải nghiên cứu để bổ sung cái quy hoạch trong xây dựng nông thôn mới trong thời gian tới. Thứ hai là vấn đề đào tạo kỹ năng cho người phục vụ, nhất là các hộ gia đình, để người ta có thể là tiếp ứng được với khách du lịch khi đến.
Bên cạnh đó, các ban ngành cũng sẽ nghiên cứu đề xuất với chính phủ để có các cơ chế tạo điều kiện thuận lợi.
Đặc biệt sẽ hướng đến việc có những tiêu chí để đánh giá phát triển du lịch nông nghiệp nông thôn.
Chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, tạp chí Diễn đàn Doanh nghiệp Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức diễn đàn.

Khó khăn cho ngành công nghiệp bia rượu nước giải khát với sự tham gia của nhiều chuyên gia kinh tế, các doanh nghiệp và tổ chức quốc tế.
Ngành thực phẩm và đồ uống của Việt Nam luôn chiếm khoảng 15% GDP, đóng góp cho ngân sách nhà nước hơn 60.000 tỷ đồng.
Và tạo việc làm cho hơn 200.000 lao động.
Tuy nhiên, do tác động kép của đại dịch COVID-19 và ảnh hưởng của Nghị định 100 về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt đã khiến ngành công nghiệp bia rượu nước giải khát gặp nhiều khó khăn.
Các chuyên gia nhận định, những doanh nghiệp này nếu muốn duy trì và phát triển thì rất cần được chính phủ hỗ trợ từ các chính sách.
Đặc biệt là về thuế và tạo sự bình đẳng với những ngành khác trong việc tiếp cận các nguồn lực.
Để đồng hành cùng bà con khắc phục hậu quả sau thiên tai, Ban Cứu trợ Trung ương vừa ban hành kế hoạch phân bổ kinh phí.
Hai.
Hỗ trợ nhân dân các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Đối tượng hỗ trợ là các hộ gia đình có nhà bị sập trôi hoàn toàn, hư hỏng nặng do mưa lũ gây ra.
Trong đó ưu tiên hộ nghèo, cận nghèo, hộ có thành viên là người có công với cách mạng, hộ chính sách có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đột xuất.
Với mức hỗ trợ 40 triệu đồng cho một căn nhà bị sập trôi hư hỏng hoàn toàn, 10 triệu đồng cho một căn nhà bị hư hỏng nặng.
Có 11 tỉnh, thành phố được phân bổ kinh phí hỗ trợ khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra. Quảng Ngãi, Quảng Nam hỗ trợ mỗi tỉnh 12 tỷ đồng, Quảng Bình, Quảng Trị hỗ trợ mỗi tỉnh 5 tỷ đồng, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Bình Định, Nghệ An hỗ trợ mỗi tỉnh 2 tỷ đồng, Phú Yên, Kon Tum, Gia Lai hỗ trợ mỗi tỉnh 1 tỷ đồng.
Kinh phí chuyển các địa phương được hỗ trợ trước ngày 22 tháng 11 năm 2020. Các địa phương được hỗ trợ hoàn thành giải ngân kinh phí xong trong tháng 12 năm 2020.
Sau mưa lũ kéo dài, đời sống người dân gặp nhiều khó khăn trong việc sản xuất nông nghiệp do thiếu cây, con giống.
Nhằm nhanh chóng khắc phục hậu quả sau các đợt mưa lũ vừa qua, ngành nông nghiệp Quảng Bình đang tập trung hướng dẫn, hỗ trợ người dân phục hồi sản xuất, sớm ổn định cuộc sống.
Trên mảnh vườn vừa xuống nước, ông Võ Minh Nết, xã Cam Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương chăm sóc vườn rau ngắn ngày để kịp thu hoạch.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, vườn hoa màu của ông đã phải xuống giống 3 lần vì mưa bão liên tiếp.
Đợt mưa lũ kéo dài trong thời gian vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho ngành nông nghiệp.
Ước tính trên 1.700 tỷ đồng. Các nguồn cây con giống hầu như đã bị mưa lũ làm hư hỏng hoặc cuốn trôi.
Việc khôi phục lại sản xuất nông nghiệp của bà con gặp nhiều khó khăn.
Nếu trong một thời gian dài mà người dân không có rau ăn thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như các bệnh tật.
Vì vậy chúng tôi đã kêu gọi sự hỗ trợ từ Bộ Nông nghiệp với sự hỗ trợ 4,2 tấn giống rau và 5 tấn giống ngô nếp ngắn ngày.
Thì chúng tôi đã phân về cho các địa phương và hiện nay một số địa phương đã tranh thủ cái thời tiết nắng ráo và đã làm đất.
Và đã gieo trồng một số cái loại rau.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương hỗ trợ người dân khôi phục lại sản xuất nông nghiệp.
Tập trung phát triển các loại rau màu ngắn ngày, đồng thời đang đề xuất Trung ương hỗ trợ cây con giống và lên kế hoạch sản xuất vụ đông xuân trong thời gian sớm nhất.
Mới đây, đoàn kiểm tra đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội phối hợp cùng thành viên tổ công tác 368 Tổng cục Quản lý Thị trường.
Vừa kiểm tra và phát hiện hơn 137.000 đơn vị thuốc tân dược nhập lậu qua đường hàng không tại một cơ sở kinh doanh dược phẩm tại Phó Trạm thuộc quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Qua kiểm tra, cơ sở hoạt động không có giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh, không có giấy đủ điều kiện kinh doanh dược phẩm.
Toàn bộ hàng hóa tại cơ sở gồm 137.320 đơn vị thuốc tân dược là thuốc điều trị thận, huyết áp, thuốc kháng sinh, thuốc điều trị dạ dày nhập lậu qua đường hàng không.
Toàn bộ số thuốc tân dược trên do nước ngoài sản xuất, có xuất xứ Thổ Nhĩ Kỳ, không có hóa đơn chứng từ, được chủ cơ sở mua giao dịch trên mạng xã hội Facebook ảo tên Minh Trí và Hồ Hoài Đông, không biết người bán hàng.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ toàn bộ số hàng để tiếp tục xác minh làm rõ.
Chuyển sang một số thông tin văn hóa.
Từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 11, triển lãm ảnh báo chí thế giới.
Sẽ được diễn ra tại Hà Nội. Triển lãm là một trong những hoạt động có ý nghĩa làm phong phú thêm chương trình nghị sự của Hà Nội, thành viên mạng lưới các thành phố sáng tạo toàn cầu của UNESCO.
Cuộc thi ảnh báo chí thế giới là cuộc thi hàng đầu trên thế giới dành cho các nhiếp ảnh gia báo chí chuyên nghiệp, phóng viên ảnh và nhiếp ảnh gia tài liệu.
Kể từ năm 1955, cuộc thi đã trao thưởng các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp với những bức ảnh tuyệt vời nhất, được trình bày dưới dạng ảnh đơn hoặc câu chuyện trong 8 hạng mục, ghi dấu những sự kiện nổi bật trong những năm trước.
3 năm qua, triển lãm ảnh báo chí thế giới đã nhận được khoảng 75.000 bức ảnh mỗi năm từ ít nhất 125 quốc gia.
Năm nay, triển lãm ảnh báo chí thế giới chọn những câu chuyện có ý nghĩa nhất từ năm 2018 đến năm 2020.
Trong 9 ngày của triển lãm, một loạt các hoạt động giáo dục sẽ được tổ chức, bao gồm hội thảo, thảo luận nhóm, đánh giá tác phẩm, đêm trình chiếu và tọa đàm nghệ sĩ.
Triển lãm do Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan tổ chức với sự ủng hộ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong sáng ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng cuộc thi tiểu thuyết lần thứ 5 và giải thưởng văn học Hội Nhà văn 2000.
Đây là giải thưởng văn học uy tín diễn ra thường niên do Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức.
Tại lễ trao giải, nhà thơ Hữu Thỉnh, Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam cho biết, để có được những tác phẩm đoạt giải.
Ban chấp hành Hội Nhà văn đã tiến hành thảo luận, cân nhắc, đánh giá thận trọng và nghiêm túc.
Theo đó, tác phẩm Từ dụ Thái hậu, tác giả Trần Thùy Mai đoạt giải nhất cuộc thi tiểu thuyết lần thứ 5.
Với giải thưởng thường niên năm 2020, Ban chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam đã trao 5 giải nhì, 7 giải ba.
Một giải lý luận phê bình, một giải văn học dịch cho các tác giả đoạt giải.
Ngoài ra, ban tổ chức cuộc thi cũng trao giải thưởng cho tập thơ Bên trời của nhà thơ Trần Kim Hoa.
Tập hồi ký Gánh gánh gồng gồng của nhà văn Xuân Phượng.
Thưa quý vị, tại nhà hát thành phố quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Văn hóa Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa tổ chức tổng kết và trao giải Liên hoan ca múa nhạc dân tộc Giai điệu quê hương Tp Hcm lần thứ 17 năm 2022.
Liên hoan quy tụ 1.000 nghệ nhân, nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên múa, nhạc công của 22 đơn vị quận huyện trên địa bàn thành phố.
Với 120 tiết mục gồm đơn cang, song cang, tam cang, tứ cang, tốt cang, hợp cang và múa minh họa, múa độc lập.
Độc tấu, song tấu, hòa tấu nhạc cụ dân tộc và 22 chương trình theo từng chủ đề riêng biệt.
Mang đậm bản sắc văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Nội dung ca ngợi quê hương đất nước, ca ngợi Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ca ngợi những truyền thống văn hóa tốt đẹp của con người Việt Nam, ca ngợi những thành tựu đổi mới của Việt Nam nói chung.
và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng trong phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Tại liên hoan, ban tổ chức trao 12 giải nhất, 14 giải nhì và 28 giải ba cho các hạng mục.
Bây giờ là những tin tức quốc tế nổi bật.
Xây dựng cộng đồng châu Á-Thái Bình Dương thịnh vượng và tự cường.
Không chỉ là chủ đề của hội nghị.
Cấp cao APEC lần thứ 27, mà còn là mục tiêu đặt ra kể từ khi Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC.
Được thành lập vào năm 1989 cho đến nay.
Tuần lễ cấp cao APEC 27 diễn ra trong bối cảnh đặc biệt và khó khăn của tình hình khu vực và thế giới.
Đặt ra nhiều thách thức đối với hợp tác đa phương nói chung và APEC nói riêng.
Trong lần thứ hai đăng cai hội nghị cấp cao APEC, nước chủ nhà Malaysia chọn chủ đề cho năm hai nghìn.
Là tận dụng tiềm năng con người vì một tương lai tự cường và thịnh vượng chung.
Tuyên bố chung của các bộ trưởng ngoại giao kinh tế APEC khẳng định quyết tâm của 21 thành viên APEC.
Tiếp tục chung tay xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương tự cường, thịnh vượng và duy trì vai trò của APEC.
Là cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực trong những thập niên tới.
Các thành viên cũng đánh giá cao ý nghĩa quan trọng của hiệp định RCEP vừa được ký kết.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan do Việt Nam chủ trì.
Năm 2020, Việt Nam đã tích cực tham gia, đóng góp tại gần 100 cuộc họp, hội nghị của APEC được tổ chức.
Nhất là tham dự 9 hội nghị đối thoại cấp bộ trưởng.
Việt Nam đồng thời chủ động tích cực tham gia và đóng góp xây dựng nhiều văn bản định hướng hợp tác quan trọng của APEC. A bunch of world leaders. This year, it was
Như tầm nhìn APEC sau năm 2020, tầm nhìn năng lượng APEC sau năm hai nghìn.
Trải qua hơn 30 năm hình thành.
Và phát triển với tổng dân số 3 tỷ người, chiếm khoảng 60% tổng GDP toàn cầu và gần 50% thương mại thế giới.
Đến nay, APEC đã khẳng định được vị thế vai trò đầu tàu của khu vực.
Mới đây, Liên minh châu Âu EU đã công bố các kế hoạch tiến tới mục tiêu chuyển sang sử dụng chủ yếu năng lượng tái tạo.
Để sản xuất điện năng trong vòng một thập kỷ và tăng cường công suất điện gió ngoài khơi gấp 25 lần vào năm 2030.
Các nguồn năng lượng tái tạo như gió và mặt trời chiếm hơn 30% sản lượng điện năng của EU.
Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo EU cho rằng cần nâng tỷ trọng này lên hơn 60% vào năm 2030 để có thể đạt được mục tiêu trung hòa khí thải carbon vào năm 2050.
Dự kiến EU sẽ sản xuất điện gió ngoài khơi với công suất 60 gigawatt vào năm 2030 và 300 gigawatt vào năm 2050.
lần lượt cao gấp năm lần và hai mươi năm lần so với mức mười hai gigawatt hiện nay
kế hoạch tăng cường sản xuất điện gió ngoài khơi với công suất sáu mươi gigawatt vào năm hai nghìn ba mươi và ba trăm linh gigawatt vào năm hai nghìn năm mươi
Năng lượng tái tạo ngoài khơi sẽ đòi hỏi khoản đầu tư trị giá gần 800 tỷ euro vào năm 2020.
Chủ yếu từ nguồn vốn tư nhân nhằm ứng dụng những công nghệ hiện đại và xây dựng mới các trang trại điện gió ở trên biển.
Liên quan tới công tác nghiên cứu và đưa vào thực tiễn vaccine phòng COVID-19.
Vừa qua, một công ty dược sinh học tại An Huy, Trung Quốc đã bắt đầu bước vào thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Với sự tham gia của dự kiến là 29.000 tình nguyện viên trên toàn thế giới.
Theo kế hoạch, vaccine của công ty dược sinh học Zhifei Longcom sẽ được thử nghiệm ở các nước khác.
Đầu tiên là ở Uzbekistan vào cuối tháng này, tiếp đó là tại Indonesia, Pakistan và Ecuador.
Công ty có kế hoạch tuyển tới 29.000 tình nguyện viên từ 18 tuổi trở lên tham gia vào các cuộc thử nghiệm.
Vaccine phòng COVID-19 của công ty Zhifei Longcom An Huy đã được đưa vào thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 và 2.
Từ ngày 23 tháng 6 tại Bắc Kinh, Trùng Khánh và Hồ.
Các tình nguyện viên từ 18 đến 59 tuổi. Kết quả các cuộc thử nghiệm giai đoạn đầu cho thấy vaccine đảm bảo về độ an toàn và khả năng miễn dịch, có thể tiến hành thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 trên diện rộng. Dự kiến sau khi được cấp phép, một nhà máy sản xuất vaccine phòng COVID-19 của công ty có thể sản xuất tới 300 triệu liều vaccine một năm. Như vậy đến nay, Trung Quốc có 5 ứng cử viên vaccine phòng COVID-19 đang được thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3. Tiếp theo chương trình, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm.